Xin kính chào quý vị, bây giờ là bản tin 113 online 15 giờ với các tin tức cập nhật đáng chú ý.
Thưa quý vị, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Bình Dương vừa tạm giữ đối tượng Nguyễn Hoàng Tân, trú tại tỉnh Đồng Tháp để điều tra và làm rõ về hành vi giết người.
Theo điều tra, Tân và chị Nguyễn Thị Kim Sang chú tại tỉnh Đồng Tháp có quan hệ tình cảm.
Vào tối ngày 4 tháng 9, Tân đến phòng trọ của chị Sang chơi. Tại đây Tân và bạn của chị Sang là Nguyễn Trí Linh phát sinh mâu thuẫn.
Trong lúc xô xát, Tân dùng dao đâm khiến cho Linh tử vong trên đường đi cấp cứu.
Sau khi gây án, Tân nhanh chóng rời khỏi hiện trường và trốn về quê ở xã Tân Phú Trung, huyện Châu Thành, tỉnh Đồng Tháp.
Biết không thể trốn thoát, Tân đã đến cơ quan công an đầu thú và thừa nhận hành vi phạm tội.
Cũng với hành vi giết người xảy ra tại tổ dân phố 1 thị trấn Mờ Rắc, huyện Mờ Rắc, tỉnh Đắk Lắk.
Văn phòng cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đắk Lắk vừa khởi tố 12 đối tượng đều trú ở huyện Mờ Rắc.
Trước đó, đối tượng cầm đầu là Hoàng Văn Phú cũng đã bị khởi tố về hành vi giết người.
Do mâu thuẫn cá nhân, Phú đã rủ nhóm đối tượng cùng đi đến phòng trọ của Nguyễn Văn Phước để đánh nhau.
Trong lúc này nhóm của Phước đang cùng nhau ngồi uống rượu.
Phú cùng đồng bọn đã dùng dao và cây sắt xông vào đánh nhau.
Hậu quả làm cho hai người trong nhóm Phước là Nguyễn Văn Bình và Nguyễn Trí Toàn bị thương tích nặng ở vùng đầu và trên cơ thể.
Hiện vụ việc vẫn đang được tiếp tục điều tra mở rộng.
Một chuyên án ma túy vừa bị lực lượng chức năng Quảng Bình, Thừa Thiên Huế triệt phá thành công.
Bắt giữ một đối tượng, thu giữ 2 kg ma túy đá cùng một số tăng vật liên quan.
Sau nhiều ngày theo dõi, giám sát và xác minh, các đối tượng mua bán vận chuyển ma túy.
Từ khu vực biên giới của tỉnh Nghệ An, Quảng Bình vào Thừa Thiên Huế.
Tối ngày 3 tháng 9 tại cầu Tuần, xã Thủy Bằng, tp Huế, tỉnh Thừa Thiên Huế.
Lực lượng phối hợp đã bắt quả tang đối tượng Phan Văn An trú tại tp Huế.
Điều khiển xe mô tô vận chuyển trái phép 2 kg ma túy đá.
Trước đó, thực hiện đấu tranh giai đoạn 2 của chuyên án vào ngày 27 tháng 6.
Đoàn 2 cũng đã chủ trì phối hợp với các đơn vị bắt 3 đối tượng vận chuyển trái phép ma túy qua biên giới.
Thu 18 viên ma túy tổng hợp, một xe ô tô và nhiều tăng vật liên quan khác.
Hiện chuyên án đang được mở rộng điều tra để triệt phá toàn bộ đường dây buôn bán ma túy.
Hoạt động xuyên biên giới và liên tỉnh.
Ngày hôm nay, Công an phường Tiến Thành, thành phố Đồng Xoài, tỉnh Bình Phước.
Đang lấy lời khai đối tượng Đặng Dũng, chú tại tỉnh Lâm Đồng.
Để điều tra và làm rõ về hành vi đột nhập vào quán cà phê để trộm cắp tài sản.
Tại cơ quan công an, Đặng Dũng khai nhận trước đó chạy xe máy mượn của người.
Thân đi từ Đà Lạt xuống thành phố Đồng Xoài để học nghề sửa chữa giày.
Và đến nơi Dũng chạy lòng vòng.
Thấy có điện thoại người dân ở trong quán cà phê.
Nên đã nảy sinh ý định trộm cắp tài sản.
Khi vừa lấy được điện thoại chạy ra khỏi quán thì bị người dân bắt giữ.
Dũng cũng khai nhận đã trộm một điện thoại trong một phòng trọ.
Thuộc khu phố Phú Mỹ, phường Tân Phú, thành phố Đồng Xoài nhưng không bị phát hiện.
Thưa quý vị, tổ liên gia an toàn phòng cháy chữa cháy.
Xóm ngõ an toàn phòng cháy chữa cháy, nhà tập thể an toàn về phòng cháy chữa cháy.
Đó là hàng loạt các mô hình, cách làm hay đã và đang được Công an thành phố Hà Nội quyết liệt triển khai.
Những diễn biến cháy nổ phức tạp xảy ra trong thời gian vừa qua đã cho thấy.
Cần phải tiếp tục đẩy mạnh hơn nữa công tác tuyên truyền và hướng dẫn.
Đến từng hộ gia đình và mỗi người dân các kiến thức cũng như là kỹ năng.
Để họ chủ động trong phòng cháy chữa cháy.
Và đây cũng đã trở thành mục tiêu đang được lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy.
Và cứu nạn cứu hộ trên cả nước nỗ lực triển khai để nhằm góp phần phòng ngừa.
Và giảm thiểu số vụ cháy nổ xảy ra, đặc biệt là trong thời gian từ nay cho đến cuối năm.
Gia đình bà Nguyễn Thị Thương kinh doanh các mặt hàng từ lụa tơ tằm.
Tại làng nghề Vạn Phúc, Hà Đông.
Căn nhà vừa là nơi để ở, vừa kết hợp làm cửa hàng kinh doanh.
Gồm các sản phẩm từ lụa, vải vóc đều là chất dễ cháy.
Không chỉ nhà bà Thương mà cả khu phố san sát nhau.
Trong làng lụa Vạn Phúc đều có đặc điểm chung như vậy.
Nguy cơ cháy nổ luôn tiềm ẩn.
Về cái kinh doanh của cái mặt hàng tơ lụa này là rất là dễ cháy.
Mà không may mà xảy ra hỏa hoạn thì gọi là rất là nhanh.
Tham gia cái tổ liên gia phòng cháy chữa cháy này tôi thấy là rất là thích hợp.
Và có ý nghĩa cho toàn dân.
Ví dụ như là một nhà mà xảy ra hỏa hoạn thì tất cả mọi người đều biết.
Và cùng nhau hỗ trợ lụt luôn.
Gia đình bà Thương là một trong.
Hộ dân tại làng nghề Vạn Phúc tham gia trong tổ liên gia an toàn.
Về phòng cháy chữa cháy.
9 hộ dân trong tổ liên gia sẽ có chung hệ thống chuông báo cháy.
Để đảm bảo rằng khi sự cố xảy ra tại bất cứ hộ dân nào.
Thì các thành viên trong tổ đều nhận chuông báo.
Và sẽ cùng nhau tham gia xử lý sự cố ngay từ ban đầu.
Việc xử lý sự cố đám cháy ngay từ ban đầu.
Đem lại ý nghĩa rất quan trọng trong công tác phòng cháy chữa cháy.
Chính vì vậy, việc các hộ dân cùng tham gia vào tổ liên gia an toàn.
Phòng cháy chữa cháy như thế này thì sẽ hỗ trợ nhau.
Để đảm bảo làm sao xử lý sự cố những giây phút ban đầu.
Đem lại ý nghĩa thiết thực nhất.
Gia đình nhà nào mà đi vắng hay là có bất kỳ một sự cố gì.
Thì tất cả những cái hộ gia đình của các nhà sẽ đều được biết cùng một lúc.
Và như vậy thì là cái việc mà phòng cháy chữa cháy.
Cũng như là giúp cho gia đình nhà mình ở cái mức độ.
Mà nó sẽ an toàn rất là cao. Mình cảm thấy nó rất là hữu ích.
Các thành viên trong tổ liên gia.
Được lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy.
Hướng dẫn cải app báo cháy trên điện thoại di động.
Hướng dẫn thực hành xử lý sự cố và kỹ năng thoát nạn.
Đảm bảo các sự cố cháy nổ được xử lý hiệu quả ngay từ ban đầu.
Không để cháy lan và xảy ra cháy lớn.
Việc ra mắt mô hình điểm tại phường Vạn Phúc.
Mô hình tổ liên gia an toàn phòng cháy chữa cháy có ý nghĩa rất quan trọng.
Đây là mô hình hoạt động hiệu quả trong dân.
Với nguồn gốc là lấy dân làm gốc.
Cho nên là chúng tôi xây dựng mô hình này.
Nhằm huy động sức mạnh tổng hợp của hệ thống chính trị.
Và của người dân trong công tác phòng cháy chữa cháy.
Với phương châm 4 tại chỗ, lực lượng tại chỗ.
Phương tiện tại chỗ, vật tư tại chỗ và hậu cần tại chỗ.
Theo tính toán của cảnh sát phòng cháy chữa cháy.
Từ phút thứ nhất đến phút thứ 10 của sự cố cháy nổ.
Là thời gian vàng trong công tác chữa cháy.
Thành lập các tổ liên gia an toàn phòng cháy chữa cháy.
Sẽ phát huy được vai trò của người dân.
Trong việc xử lý sự cố ngay trong thời gian vàng.
Mục tiêu của Công an Hà Nội đó là.
Sẽ tiến tới triển khai nhân rộng tổ liên gia an toàn phòng cháy chữa cháy.
Tại tất cả các khu dân cư trên địa bàn toàn thành phố.
Và tiếp theo sẽ là những thông tin về truy nã tội phạm.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Cảnh sát hình sự công an thành phố Hà Nội.
Đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Dương Văn Thao.
Sinh năm 1985, hộ khẩu thường trú tại tổ 21, nay là tổ 15.
Phường Mai Dịch, quận Cầu Giấy, thành phố Hà Nội.
Về tội giết người.
Đối tượng này cao 1m68 và có nốt ruồi cách 1 cm sau đuôi mắt phải.
Bên cạnh đó, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an thành phố Hà Nội.
Cũng ra quyết định truy nã đối với đối tượng Lê Ngọc Hà.
Sinh năm 1987, hộ khẩu thường trú tại 219 Nguyễn Văn Cừ.
Khu phố 14, phường Ngọc Trạo, thị xã Bỉm Sơn, tỉnh Thanh Hóa.
Về tội đánh bạc.
Đối tượng này cao 1m70 và có sẹo chấm ngay mép trái.
Còn về tội lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản.
Công an huyện Thanh Oai, thành phố Hà Nội.
Đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Đỗ Duy Ngọc.
Sinh năm 1990, hộ khẩu thường trú tại thôn Lam Cầu.
Xã Hoài Thượng, huyện Thuận Thành, tỉnh Bắc Ninh.
Đối tượng này cao 1m64 và có sẹo chấm ở đuôi mắt trái.
Số máy đường dây nóng của cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an.
sáu mươi chín hai trăm ba mươi bốn năm nghìn tám trăm sáu mươi hoặc sáu mươi chín hai trăm ba mươi hai một nghìn sáu trăm sáu mươi
Luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
Quý vị nếu có thông tin, hãy báo ngay cho chúng tôi hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật.
Và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng.
Khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an để đảm bảo an toàn.
Đó là điều quý vị cần hết sức lưu ý.
và văn phòng cơ quan cảnh sát điều tra bộ công an phối hợp thực hiện